Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 có nhiều biến động khó lường như hiện nay đã khiến các hoạt động xuất khẩu qua cửa khẩu đường bộ gặp khó khăn.
Việc xuất khẩu nông sản qua ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng được đánh giá là một giải pháp tối ưu, hiệu quả, mở ra cơ hội mới cho các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Từ đầu năm đến nay, Hải quan ga đường sắt Đồng Đăng đã làm thủ tục cho 335 toa tàu hàng xuất nhập khẩu với hàng chục nghìn tấn hàng được thông quan.
Việc thông quan nông sản xuất khẩu qua cửa khẩu đường sắt ga quốc tế Đồng Đăng góp phần kiểm soát hiệu quả nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Do số lượng người tham gia vào các hoạt động xuất khẩu theo tuyến đường sắt ít nên nguy cơ lây lan dịch bệnh cũng hạn chế.
Đồng thời giảm được chi phí vận chuyển và các chi phí khác cho doanh nghiệp so với xuất khẩu theo cửa khẩu đường bộ.
Thêm vào đó, thời gian thông quan qua cửa khẩu đường sắt nhanh hơn vì thủ tục được giải quyết ngay từ trong khu vực nội địa.